Bên cạnh các biện pháp diệt muỗi thông thường thì hiện nay, Trung tâm Y tế Dự phòng Thành phố Hồ Chí Minh đã tăng cường sử dụng kỹ thuật phun diệt muỗi ngoài cộng đồng.
Đây là kỹ thuật mới theo mô hình của một số nước tiên tiến đã thực hiện hiệu quả nhằm ngăn chặn sự sinh trưởng của muỗi gây bệnh sốt xuất huyết và virus Zika.
Phương pháp phun mới này tên gọi là kỹ thuật phun không gian bằng khói nóng.
So với kỹ thuật phun sương lạnh trước đó được sử dụng rộng rãi trên cả nước nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Thì phương pháp kỹ thuật mới hiệu quả cao hơn.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên trong cả nước thí điểm áp dụng phương pháp này với mong muốn tăng cường kiểm soát hơn nữa các loại muỗi côn trùng gây bệnh sốt xuất huyết Zika trên diện rộng.
Phương pháp phun không gian bằng khói có lợi thế là thực hiện được ở các khu vực trống, ít người qua lại, các khu công trình đang xây dựng, các khu vực cây cối tập trung bên ngoài nhà người dân.
Đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận 94 ca nhiễm virus Zika. Việc phun hóa chất diệt muỗi của ngành y tế là biện pháp cấp bách, kịp thời.